Thực hiện chỉ đạo của Bộ Y tế, hiện có 22 đường dây nóng của các bệnh viện đã đi vào hoạt động.
Để tiếp nhận các thông tin ý kiến về tình hình dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp do virus corona gây ra.
Cụ thể, chiều ngày 31 tháng 1, Bộ Y tế cho biết để sẵn sàng và liên tục tiếp nhận các thông tin.
Ý kiến về tình hình dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp do virus corona gây ra.
Và nhận tư vấn cách phòng chống dịch bệnh, người dân có thể liên hệ với 22 bệnh viện.
theo các số đường dây nóng trên màn hình như bệnh viện bạch mai chín trăm sáu mươi chín tám mươi năm một nghìn sáu trăm mười sáu
bệnh viện nhật đới trung ương chín trăm sáu mươi chín hai mươi bốn một nghìn sáu trăm mười sáu bệnh viện e chín trăm mười hai một nghìn sáu trăm tám mươi tám tám mươi bảy
bệnh viện nhi trung ương ba trăm bảy mươi hai tám mươi tám bốn mươi bảy mười hai bệnh viện phổi trung ương chín trăm sáu mươi bảy chín mươi bốn một nghìn sáu trăm mười sáu
và một số bệnh viện tại nhiều tỉnh thành trên cả nước
7941616 và một số bệnh viện tại nhiều tỉnh thành trên cả nước.